Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có thông báo chỉ đạo về công tác phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của COVID-19.
Chỉ đạo nêu rõ tiếp tục duy trì đội phản ứng nhanh thường xuyên trực 24/7.
Để tiếp nhận, xử trí các thông tin của người dân khi có yêu cầu.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 ít nhất hai lần đối với các trường hợp từ nước ngoài nhập cảnh vào Hà Nội.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố xét nghiệm test nhanh những trường hợp đến và trở về từ vùng dịch.
Những trường hợp dương tính chuyển đến cơ sở y tế để cách ly và điều trị.
Theo quy định của Bộ Y tế. Các đơn vị trên địa bàn tiếp tục thực hiện việc sát khuẩn tay.
Kiểm tra thân nhiệt và đeo khẩu trang nơi công cộng.